Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản dự báo, trong thời gian tới, thị trường hồ tiêu toàn cầu sẽ còn khó khăn do vẫn chịu tác động kép từ áp lực dư cung và ảnh hưởng tiêu cực của dịch COVID-19.
Nguồn cung hồ tiêu đang tiếp tục được bổ sung khi Việt Nam đang trong vụ thu hoạch và đã thu hoạch được trên 50%.
Năm 2020, nguồn cung hồ tiêu của Việt Nam dự kiến sẽ đạt khoảng 350.000 tấn, trong đó có khoảng 90.000 tấn là tồn kho năm 2019 chuyển sang.
Hiện nhu cầu hồ tiêu tại nhiều thị trường vẫn còn yếu do tác động từ việc giãn cách xã hội và tạm dừng hoạt động các dịch vụ kinh doanh ăn uống để ngăn chặn dịch COVID-19, đặc biệt là tại Mỹ và EU, hai thị trường tiêu thụ hồ tiêu lớn nhất trên thế giới.